Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Kinh tế tuần của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tăng trưởng kinh tế quý 1 năm nay ghi nhận nhiều tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên, các động lực tăng trưởng hồi phục vẫn chưa đồng đều.
Trong khi đầu tư công, đầu tư nước ngoài tiếp tục khả quan, xuất khẩu đang hồi phục tích cực.
Thì tăng trưởng tiêu dùng đang chậm lại.
Điều này cho thấy nền kinh tế vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Do vậy, cần tiếp tục có giải pháp để thúc đẩy nhịp hồi phục của động lực tiêu dùng.
Và đây cũng chính là nội dung sẽ được đề cập đến trong chương trình Kinh tế tuần hôm nay.
Xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham gia chương trình cùng chúng ta.
Tiến sĩ Võ Trí Thành, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh.
Xin kính chào quý vị.
Và tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Xin trân trọng kính chào.
Vâng, trước tiên thì xin cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình cùng chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi bắt đầu phần trao đổi thì xin mời hai vị khách mời.
Cùng quý khán giả, chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Thường xuyên đi siêu thị để mua sắm những đồ dùng cần thiết cho gia đình.
Bà Hải sống tại thành phố Hà Nội thường chỉ lựa chọn những sản phẩm thiết yếu phục vụ cuộc sống.
Những sản phẩm không thực sự cần thiết đã được cân nhắc bỏ ra khỏi giỏ hàng.
Để bảo đảm nhu cầu sinh hoạt trong mức thu nhập của gia đình.
Lựa những cái.
Món đồ nó phù hợp với lại phục vụ cho cuộc sống thường ngày.
Đầu tiên nó phải là giá cả, giá cả nó phải hợp lý.
Sau đó thì là đến chất lượng.
Tôi đi chợ thì hay chọn những mặt hàng hạ giá.
Tức là giảm giá thì để mình mua.
Cái mặt hàng thiết yếu ví dụ như là nước mắm này, gạo này.
Thế rồi là một số cái thực phẩm khác.
Một số hệ thống siêu thị lớn cho biết sức mua của thị trường từ nửa cuối tháng 3 đã chậm lại so với trước.
Trong khi nhóm sản phẩm rau củ quả, cá thịt, hàng thiết yếu vẫn có tăng trưởng dương.
Thì các mặt hàng không thiết yếu như bánh kẹo, rượu bia thấp hơn cùng kỳ năm 2023 rất nhiều.
Thắt chặt chi tiêu, cắt giảm các khoản tiêu dùng không cần thiết là tâm lý chung của nhiều người.
Theo cái nghiên cứu của Nielsen IQ hiện nay thì người tiêu dùng cũng đang có cái tâm lý.
Tại Việt Nam thì chúng ta có cái tâm lý là thận trọng trong chi tiêu.
Và cái thận trọng trong tiêu này thì giúp họ trong việc là họ bỏ qua những cái nhóm sản phẩm.
Mà họ thấy là không thiết yếu nữa sang những cái nhóm ngành hàng thiết yếu và gần gũi cho cuộc sống hơn.
Theo số liệu mới nhất vừa được Tổng cục Thống kê công bố.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng 4 tháng đầu năm chỉ tăng 8,5.
Kém so với cùng kỳ năm 2023 gần 5%.
Nhu cầu của thị trường trong nước thấp, tính cạnh tranh cao là khó khăn lớn nhất đối với doanh nghiệp.
Nước cũng cho thấy là cũng đã giảm sút thông qua cái con số tổng mức bán lẻ và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Mặc dù đã đạt hơn 8,2% nhưng đây cũng là con số không chưa đạt so với thời kỳ trước dịch.
Và chúng ta phải có những cái biện pháp từ sản xuất, không chỉ từ phía cầu mà phải từ phía cung.
Tức là hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Tiêu dùng trong nước thì chúng ta nhìn số liệu chúng ta thấy tiêu dùng trong nước nó có xu hướng chững lại.
Đặc biệt là tiêu dùng tư nhân.
Có xu hướng chững lại và số liệu cho thấy là cái tổng mức bán lẻ hàng hóa dịch vụ cũng chậm lại.
Chỉ còn một cái yếu tố mà nó có xu hướng tăng lên, đó là cái việc mà đầu tư của khu vực nhà nước.
Kinh tế khó khăn đã tác động tới thu nhập của các cá nhân và hộ gia đình.
Điều này làm tăng nhu cầu tiết kiệm để dự phòng cho tương lai.
Và giảm nhu cầu vay tín dụng ngân hàng để mở rộng chi tiêu như mua nhà, đất, ô tô.
Tiêu dùng nội địa 4 tháng đầu năm thì tăng 8,5%.
Nếu trừ yếu tố giá thì chỉ còn tăng trên 5%.
Vậy con số này phản ánh điều gì và nguyên nhân của nó là gì?
Xin mời tiến sĩ Võ Trí Thành.
Tiêu dùng chững lại thì nó không phải chỉ là trong cái quý 1 hay là 4 tháng đầu năm nay.
Cái hiện tượng này chúng ta đã quan sát thấy bắt đầu từ đầu năm ngoái cho đến cuối năm ngoái.

Độ tăng trưởng tiêu dùng mà đặc biệt là đã loại trừ yếu tố giá cả thì nó đã giảm dần.
Và trong nhiều năm trước đây thì tiêu dùng thì bao giờ là cái tốc độ tăng nó cũng cao hơn khá là nhiều.
So với tốc độ tăng trưởng của cả nền kinh tế.
Thông thường là nó tăng khoảng đâu đó là trên dưới 8, 9 đến 10%.
Cao hơn rất nhiều và chính vì vậy nó là một cái động lực rất là quan trọng cho tăng trưởng.
Thế nhưng mà cuối năm ngoái và đặc biệt là trong.
Quý 1 năm nay thì cái tốc độ tăng trưởng của tiêu dùng ấy.
Không những nó giảm dần mà nó còn thấp hơn tốc độ tăng trưởng.
Ví dụ như trong quý 1 thì tốc độ tăng trưởng kinh tế là gần 5,7%.
Thế nhưng mà tốc độ tăng trưởng tiêu dùng thì đâu đó nó chỉ trên 5% một chút thôi.
Thì đây cũng là một cái điều đáng lo ngại.
Thì cái lý do đằng sau thì nó rất đơn giản là.
Về mặt kinh tế thì tiêu dùng phụ thuộc vào thu nhập.
Thu nhập thấp đi thì tiêu dùng nó thấp.
Năm 2023 tăng trưởng kinh tế chỉ còn là 5,0.
Trên 5% một chút.
Và cái khó khăn sản xuất thì nó dẫn đến câu chuyện là việc làm.
Có thể ít đi và đằng sau đấy là cũng là thu nhập.
Thế và cái thứ hai nữa là nó phụ thuộc vào thu nhập.
Nhưng mà không phải là thu nhập hiện hành.
Và cái kỳ vọng về thu nhập.
Thế nhưng mà trước cái tình hình bất ổn, bất định.
Rồi thì bất thường của kinh tế thế giới.
Những cái khó khăn ở bên ngoài.
Nó có thể ập vào.
Rồi thì cái quá trình phục hồi Việt Nam nó cũng còn rất nhiều trắc trở.
Thế còn một cái.
Lý do nữa.
Gần đây thì có một số các cái survey, các cái điều tra.
Thì cho thấy là người dân.
Cái người tiêu dùng ấy.
Họ đã bắt đầu thay đổi.
Ngoài các cái mà người ta tập trung hơn.
Trong cái khó khăn là mặt hàng thiết yếu.
Thì đòi hỏi phải xanh hơn, an toàn hơn.
Tốt cho sức khỏe hơn.
Thế và cái đấy thì.
Trong quá trình này cộng với những cái lý do.
Mà tôi vừa chia sẻ.
Thì cũng có thể nó ít nhiều.
Nó làm giảm cái.
Xin mời ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Thứ nhất là chúng ta cũng nhìn thấy rất là rõ.
Là cái nếu mà so sánh cùng.
cái giai đoạn trước covid mười chín
Đặc biệt là giai đoạn 2015 2019.
Thì cái chỉ số mà.
Tăng trưởng của cái tiêu dùng.
Hàng hóa và dịch vụ trong nước.
Nó đâu đó nó phải vào khoảng 11.
Trong khi đó nếu mà 8%
Thì nó là thấp hơn rất nhiều.
So với lại giai đoạn là trước Covid-19.
Và cũng như tiến sĩ Võ Trí Thành.
Chúng ta cũng thấy rất là rõ.
Là cùng là năm.
so với lại năm hai nghìn hai mươi ba
Thì cũng là thấp hơn rất là nhiều.
Mặc dù là có khởi sắc hơn.
So với lại cuối năm 2023.
Thế thì cái điều này.
Thì nó cũng thêm một cái yếu tố nữa.
Mà bên cạnh cái việc.
Mà nó sẽ là ảnh.
Ảnh hưởng tiêu cực.
Đến cái đóng góp cho tăng trưởng.
Chung của nền kinh tế.
Thì đó là cái sự chuyển dịch.
Cái cơ cấu kinh tế chúng ta.
Cũng sẽ rất là khó khăn.
Nếu như giai đoạn trước.
Cái động lực mà tiêu dùng trong nước ấy.
Thì nó giúp cho chúng ta.
Cái cơ cấu dịch vụ.
Từ dưới 50.
Lên ở đâu đó khoảng độ.
Trong cái đóng góp.
Vào cái GDP của nền kinh tế.
Thì bây giờ.
Để chúng ta cũng sẽ thấy là.
Sẽ thách thức hơn.
Mà trong khi đó.
Thì theo nhiều chuyên gia kinh tế.
Đặc biệt là thế giới.
Thì nếu mà Việt Nam.
Mình muốn mà chuyển sang.
Một cái mức thu nhập cao hơn.
Và cái chất lượng tăng trưởng cao hơn.
Thì cái cơ cấu.
Của cái khu vực dịch vụ.
Đặc biệt là dịch vụ chất lượng cao.
Trong đó có cái cầu tiêu dùng trong nước.
Như là tiến sĩ Võ Trí Thành nói.
Là đối với những mặt hàng hoặc là những rổ hàng hóa dịch vụ.
Mà nó có một cái giá trị gia tăng cao hơn.
Hoặc là nó sản xuất.
Phù hợp với lại cái.
Xu thế của thế giới hơn.
Thì nó cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Khi mà cái cầu tiêu dùng trong nước.
Thấp đi.
Về nguyên nhân thì.
Bên cạnh cái nguyên nhân.
Mà như tiến sĩ Võ Trí Thành nói.
Thì tôi cho rằng là.
Một mặt thì chúng ta cũng thấy rằng.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Thì một số những cái rổ hàng hóa.
Đặc biệt là những cái dịch vụ thiết yếu.
Như là giáo dục.
Rồi là giao thông.
Nó cũng tăng.
Trong khi bối cảnh.
Mà cái thu nhập không những không tăng.
Đặc biệt là của cái người lao động.
Thu nhập trung bình và thấp.
Nó không tăng.
Thì anh đã phải.
Dành cái nguồn lực lớn.
Trong cái thu nhập đấy.
Cho những cái khoản thu nhập.
Chi tiêu cố định.
Đặc biệt là những dịch vụ.
Về giáo dục.
Về y tế.
Rồi về điện nước.
Hay là kể cả là nhà ở.
Thì rõ ràng phần còn lại.
Cho cái tiêu dùng.
Về hàng hóa.
Hoặc là dịch vụ khác.
Thì nó cũng sẽ phải giảm đi.
Thứ hai nữa.
Thì tôi cho rằng là cái.
Tâm lý thắt lưng buộc bụng.
Tại sao chúng ta thấy rằng là.
Kể cả đối với lại.
Thì chúng ta thấy là.
Cái đầu tư tư nhân là xuống rất thấp.
Và đối với người dân.
Thì chúng ta thấy là cái.
Cầu tiêu dùng trong nước.
Không tăng trưởng đạt được như kỳ vọng.
Trong khi đó thì cái tiền gửi.
Mặc dù lãi suất thì rõ ràng là.
so với đầu năm hai nghìn hai mươi ba
2023 thì cuối năm.
và đầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì là lãi suất huy động.
Thì nó đã ở cái mức độ rất là thấp rồi.
Thế nhưng mà tiền gửi.
Của người dân và doanh nghiệp.
Trong hệ thống ngân hàng vẫn là cao.
Thì điều đó thể hiện một cái vấn đề là.
Kỳ vọng về thị trường.
Và cái kỳ vọng về thu nhập.
Nhưng mặt khác thì đấy là.
Cái tâm lý và phòng thủ.
Trước những cái khó khăn.
Hoặc là bất định.
Thì người dân cũng phải thắt lưng buộc bụng.
Thì đấy cũng là những cái lý do.
Mà chúng ta thấy rằng tại sao.
Cái cầu tiêu dùng trong nước.
Không tăng trưởng được như kỳ vọng.
Và chưa thực sự hỗ trợ.
Cho phục hồi nền kinh tế của Việt Nam.
Tôi xin nhấn mạnh thêm một ý.
Tức là trong khi cái tiêu dùng.
Tốc độ tăng trưởng tiêu dùng nó giảm ấy.
Thì chúng ta phải lưu ý là cái.
Tính cả cái tiêu dùng của khách du lịch nước ngoài.
Thế mà ví dụ như năm ngoái.
Thì khách du lịch nước ngoài vào.
Cũng đã bắt đầu phục hồi.
Nhưng mà con số rất là thấp.
Thì năm nay thì khách du lịch nó bùng nổ hơn.
Thế mà tổng thể cái tốc độ tăng tiêu dùng.
Nó vẫn giảm.
Thì mới thấy rằng là cái tiêu dùng.
Của người dân Việt Nam.
Của người dân nội địa đấy.
Là còn giảm nhanh.
Đến như thế nào, đúng không?
Với mức tăng thấp như các tháng đầu năm nay.
Thì liệu rằng tiêu dùng nội địa.
Sẽ có thể thể hiện được.
Cái vai trò tốt trong.
Trong việc đóng góp.
Một vị thế là động lực tăng trưởng.
Của nền kinh tế không?
Thưa hai vị chuyên gia.
Xin mời tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt ạ.
Tôi nghĩ rằng là khi mà cái cầu tiêu dùng.
Mà nó thấp.
Và nó suy giảm như vậy.
Thì nó kéo theo là cái sản xuất.
Và cái kỳ vọng về cái đầu tư.
Của khu vực doanh nghiệp tư nhân.
Kể cả khu vực phi chính thức là nó cũng suy giảm.
Mà điều đó chúng ta thấy rất là rõ.
Bên cạnh những cái chỉ số về doanh nghiệp.
Rút lui khỏi thị trường.
Hay là cái nhìn cái bề ngoài chúng ta quan sát.
Thì các cửa hàng, cửa hiệu.
Nhà hàng khách sạn của chúng ta.
Nó cũng rất là èo uột.
Rồi là cái tỷ lệ trả lại mặt bằng hay là mặt bằng trống.
Ở các thành phố lớn, các đô thị lớn.
Là tương đối nhiều.
Thì tất cả những cái yếu tố đấy thì nó tạo một cái bức tranh.
Nó không được tích cực.
Và cái sự phục hồi.
Nó không được rõ nét và nó rất là nhiều.
Những cái bất trắc.
Thì tôi cho rằng là chúng ta cần phải có những chính sách.
Để mà phù hợp để chúng ta có thể là.
Khôi phục lại cái cầu tiêu dùng trong nước.
Vâng, tiến sĩ Võ Trí Thành có đồng ý?
Với những ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt không ạ?
Tôi chỉ nhấn mạnh thêm đấy.
Nếu chúng ta nhìn cho cả cái mục tiêu tăng trưởng.
Kinh tế năm nay.
Cũng rất nhiều dự báo hiện nay đều là cho rằng.
Nó đâu đó khoảng trên dưới 6% cho đến.
Trên dưới 6.
Cũng khá là tương thích với cái mục tiêu.
Mà Quốc hội đã thông qua.
Cuối năm ngoái.
Thế mà nếu như tốc độ tăng trưởng tiêu dùng.
Lại cứ cái đa dạng.
Thì cái độ vênh.
Giữa cái tăng trưởng tiêu dùng.
Và cái mục tiêu tăng trưởng cho cả năm là rất cao.
Điều ấy là.
Nó đặt ra hai vấn đề.
Một là chúng ta phải nỗ lực.
Để cho những cái nhân tố khác.
Như là đầu tư, như là xuất khẩu.
Dù là đầu tư công nước ngoài, đầu tư tư nhân.
Nó phải tăng rất là mạnh mẽ.
Để bù đắp cho cái.
cái suy nghĩ của chúng ta

Hai là phải đẩy cái.
Cùng với đó là phải đẩy cái tiêu dùng này lên.
Và như vậy thời gian thì không còn nhiều.
Và chính sách của chúng ta thì cũng đã có.
Thế nhưng mà làm sao mà.
Có thêm những chính sách rồi thực hiện nó quyết liệt.
Để thực sự là tiêu dùng.
Cùng với những cái yếu tố khác nó.
Quay trở lại tốt hơn để mà cái mục tiêu.
Cho mình đạt được cho năm nay.
Nó khá hơn.
Và đấy là một cái tiền đề để cho không phải chỉ năm nay.
Vào những năm sau.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Ở phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị, trong giai đoạn trước dịch.
Covid 19 cụ thể là từ năm hai nghìn.
hai nghìn mười năm đến hai nghìn mười chín
Tăng trưởng của tiêu dùng nội địa.
Đại diện bởi tổng mức bán lẻ.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Tăng bình quân từ 11.
5% một năm sau đại dịch.
Từ cuối năm 2022 đến nửa đầu.
Chỉ số này luôn tăng trưởng hai con số.
Sau khi loại trừ yếu tố giá.
Thường ở mức từ 9 đến.
mức từ chín đến mười
Cao hơn nhiều so với tăng trưởng chung.
Vì vậy, tiêu dùng nội địa.
Là động lực quan trọng kéo tăng trưởng.
Của nền kinh tế.
Tuy nhiên, từ cuối năm 2023 đến nay.
Tăng trưởng tiêu dùng chỉ khoảng 8%.
Nếu loại trừ yếu tố giá.
Mức tăng chỉ khoảng trên 5%.
Tức là thấp hơn tăng trưởng của nền kinh tế.
Do vậy, kích cầu tiêu dùng.
Luôn là nhóm chính sách quan trọng.
Được thúc đẩy trong suốt giai đoạn đại dịch.
Cho đến nay.
Kính mời quý vị khán giả.
Cùng hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Nếu tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng.
Thu ngân sách sẽ tiếp tục giảm thêm hơn 47.000 tỷ đồng.
Nhưng bù lại sẽ giảm áp lực chi phí đầu vào cho doanh nghiệp.
Kích cầu tiêu dùng.
Tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Sau đó Bộ Tài chính tiếp tục đề xuất Chính phủ trình Quốc hội.
Xem xét tiếp tục giảm 2% thuế giá trị gia tăng.
Với một số nhóm hàng hóa dịch vụ.
trong sáu tháng cuối năm hai nghìn hai mươi bốn
24 vẫn là một năm khó khăn và thách thức.
Thì ngoài cái vấn đề tham mưu cho Chính phủ và Quốc hội.
Giảm cái thuế VAT 6 tháng.
Xuống từ 10 đến.
Thì chúng tôi tiếp tục có câu đề nghị.
Giảm thuế môi trường trong xăng dầu.
Và có giảm các loại phí và lệ phí.
Và giảm 3%.

Trợ cho các doanh nghiệp.
Và nền kinh tế trong giai đoạn khó khăn.
Chính sách này sẽ tác động trực tiếp đến người dân.
Số tiền giảm thể hiện trên từng hóa đơn mua hàng.
Sẽ kích thích người dân trong việc tiêu dùng hàng hóa.
Dịch vụ phục vụ đời sống.
Từ đó thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của doanh nghiệp phục hồi và tăng trưởng.
Chúng ta hiện nay đang rất cần phải kích cầu.
Không chỉ cầu đầu tư công.
Và đặc biệt là kích cầu tiêu dùng.
Và như vậy thì cái việc giảm cái thuế 2%
Nó sẽ là một cái yếu tố.
Sẽ tác động đến cái chuyện là tăng cầu tiêu dùng.
Hơn nữa cái dư địa về mặt ngân sách.
Chúng ta hiện nay cũng đã đảm bảo cân đối.
Trong những năm vừa qua khá tốt.
Cho nên là đây là thời điểm.
Chúng ta cần phải có chính sách gọi là tài khóa ngược.
Để hỗ trợ trở lại cho doanh nghiệp.
Cũng như là cái kích cầu tiêu dùng người dân.
Đầu tiên đó là.
Điều kiện thuận lợi hơn cho người tiêu dùng.
Khi họ được trả ít tiền hơn.
So với tổng ngân sách.
Số lượng 2% chiết khấu liên quan tới thuế.
Đó là một số tiền khá lớn.
Đối với người dân lao động.
Nên chính vì vậy, đồng hành với việc đó.
Chúng tôi cũng thực hiện chiến lược.
Giảm giá đến 200 mặt hàng thường xuyên.
Và đặc biệt là giảm giá ở mức độ rất là cao.
Điều đó cũng giúp cho người tiêu dùng.
Cảm thấy có yên tâm hơn khi mua sắm.
Trong hệ thống vi mạch của chúng tôi.
Mức giảm là được 2% đối với cả một số các cái.
Nhóm hàng có cái mức thuế là 10%.
Điều này thì.
Tác động lớn nhất.
Đó chính là tạo ra được cái năng lực cạnh tranh.
Cho các doanh nghiệp nội địa.
Có năng lực cạnh tranh với cả những cái doanh nghiệp nước ngoài.
Trên chính cái thị trường.
Tiêu thụ nội địa của Việt Nam.
Cá nhân tôi thì đánh giá đây là một cái chính sách.
Và một cái sự đồng hành đã rất là thiết thực.
Của chính phủ đối với cả cộng đồng doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, nhiều chính sách.
Hỗ trợ doanh nghiệp, nền kinh tế như.
Giãn, hoãn thuế, giảm lãi suất, hướng tín dụng.
Vào sản xuất, chính sách thị thực mới.
Được áp dụng, đã thẩm thấu và dần đạt được kết quả.
Cùng với đó là sự phục hồi mạnh mẽ.
Của ngành du lịch, chính sách cải cách tiền lương.
Đối với công chức viên chức và tăng lương cơ bản.
Đối với khu vực doanh nghiệp.
Từ ngày 1 tháng 7 được kỳ vọng sẽ giúp thúc đẩy.
Tiêu dùng nội địa tăng mạnh vào cuối năm nay.
Thưa hai vị khách mời, trong suốt giai đoạn Covid-19.
Và giai đoạn phục hồi của nền kinh tế.
Rất nhiều giải pháp kích cầu tiêu dùng.
Đã được thực hiện. Hai vị chuyên gia.
Có đánh giá như thế nào về kết quả?
Đã đạt được từ những chính sách.
Chúng ta đã triển khai đối với kích.
Tiêu dùng của nền kinh tế.
Xin mời tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Trong cái giai đoạn Covid-19 cũng như là hậu Covid-19.
Các chuyên gia đều cho rằng.
Những cái chính sách mà hỗ trợ kích cầu kinh tế.
Là những cái chính sách có cái tác động tích cực nhất.
Bên cạnh cái chính sách mà chúng ta hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Và tháo gỡ những khó khăn của doanh nghiệp.
Ví dụ như chúng ta thấy rằng.
Trong xuyên suốt thì quá trình đó.
Thì chúng ta thấy là những cái chính sách liên quan đến.
Giảm thuế VAT.
Để mà bình ổn.
Rồi là hỗ trợ khó khăn cho những người lao động.
Cũng như là để hỗ trợ cho.
Cái việc mà phục hồi các cái sản xuất kinh doanh.
Của các cái doanh nghiệp.
Thứ hai là chúng ta cũng thấy rằng.
Những chính sách mà cụ thể liên quan đến một số các cái mặt hàng.
Ví dụ như là giảm thuế trước bạ.
Đối với lại ô tô chẳng hạn.
Hay là cái chính sách giảm.
Môi trường, cho xăng dầu.
Để mà vừa là bình ổn.
Vừa cũng để giúp cho các cái doanh nghiệp.
Cũng như là người dân tiếp cận được cái mặt hàng xăng dầu.
Là một cái mặt hàng thiết yếu.
Và nó giảm cái chi phí.
Thì tôi thấy là những cái chính sách đấy là.
Những chính sách phù hợp.
Vừa hỗ trợ cho doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy cái xuất khẩu.
Vừa hỗ trợ cho việc là kích hoạt các cái tiêu dùng trong nước của chúng ta.
Với những cái kết quả của.
Của những cái chính sách.
Phục hồi cái cầu tiêu dùng trong nước như vậy.
Thì Quốc hội và Chính phủ vẫn quyết tâm.
Là duy trì những cái chính sách hỗ trợ.
Ví dụ như là những chính sách liên quan đến.
Giảm thuế VAT chẳng hạn.
Và gần đây thì chính phủ cũng đã đề xuất.
là tiếp tục là kéo dài cho đến hết năm hai nghìn mười bốn
Vâng, xin mời ý kiến của tiến sĩ Võ Trí Thành ạ.
Bên cạnh cái việc là.
Duy trì cái ổn định kinh tế vĩ mô.
Thì ta có hai cái nhóm chính sách rất là quan trọng.
Một là cái nhóm chính sách liên quan đến.
Có kích cầu tiêu dùng.
Có kích cầu đầu tư.
Tư nhân, nhà nước, FDI.
Có kích cầu thương mại.
Đặc biệt là xuất khẩu.
Và cái nhóm hỗ trợ doanh nghiệp.
Hỗ trợ doanh nghiệp thì qua là.
Chính sách tiền tệ.
Như là khoanh nợ, giãn nợ.
Cố gắng bình ổn và giảm lãi suất.
Chừng mực nào đó cái khả năng tiếp cận.
Tín dụng cho doanh nghiệp.
Rồi thì câu chuyện giảm thuế phí, v.
Rất là nhiều.
Và chúng ta có rất nhiều chính sách kích cầu để mà.
Thu hút khách nước ngoài.
Như là chính sách visa.
Thay đổi rất là mạnh mẽ.
Cho nên là cái khách đến Việt Nam năm nay.
Thì chắc là sẽ bằng.
Cái mức của năm 2019 trước dịch.
So với con số nó chỉ 4-5 triệu.
Của năm ngoái.
Thì đấy.

Kích cầu rất là mạnh.
Thế thì cái cách làm của chúng ta là.
Cũng có thể nói là rất là.
Đa chiều, đa cạnh, tổng hợp.
Chỉ có một cái đáng tiếc.
Việc thực thi.
Nó cũng chưa thật sự là hiệu quả.
Khi phối hợp chính sách.
Thì chúng ta đều biết.
Nhất là trong cái bối cảnh mà vừa qua.
Áp lực vĩ mô rất là lớn.
Lãi suất, tỷ giá, lạm phát.
Cái dư địa chính sách tiền tệ.
Là nó rất là giới hạn.
Chưa kể là nguy cơ nợ xấu.
Gia tăng, vân vân.
Thế thì cái may mắn là chúng ta đã có.
Một cái vị thế.
Của chính sách tài khóa tương đối tốt.
Mặc dù cái nguồn thu nó cũng có thể.
Đâu đó nó giảm.
Thế nhưng mà.
Việc tận dụng.
Thật hiệu quả.
Tạm gọi là cái lợi thế của tài khóa.
Để mà hỗ trợ.
Cùng với chính sách tiền tệ.
Thì nó cũng có lúc.
Nó còn chưa được thật là.
Mạnh mẽ.
Hoặc là đủ lớn.
Như chúng ta mong muốn.
Dù sao thì chúng ta.
Cũng vẫn phải có một góc nhìn.
Tích cực là trong bối cảnh.
Kinh tế là vẫn có những tín hiệu tích cực.
Chứ không phải là không có.
Thì hai vị chuyên gia có dự báo như thế nào?
Về triển vọng phục hồi của yếu tố.
Tiêu dùng nội địa trong cỗ xe tam mã.
Bao gồm là tiêu dùng, đầu tư.
Và xuất khẩu để kéo nền.
Kinh tế trong các quý còn lại của năm nay.
Xin mời tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Rõ ràng là có một cái sự liên hệ.
Giữa cái phục hồi sản xuất kinh doanh.
Với lại cái tiêu dùng, cầu tiêu dùng.
Cả hàng hóa và dịch vụ trong nước.
Khi mà sản xuất.
Nó phục hồi.
Và những cái dấu hiệu đó thì tương đối là khả quan.
Trong cái giai đoạn đầu.
của năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì chúng ta cũng sẽ có cái kỳ vọng.
Là cái thu nhập.
Hay là cái sự tạo công ăn việc làm.
Một cách tương đối là bền vững.
so với giai đoạn cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Hoặc là quý 1.
của năm hai nghìn hai mươi bốn
Và từ đấy thì nó cũng sẽ khiến cho.
Tâm lý tiêu dùng là nó sẽ phục hồi trở lại.
Yếu tố thứ hai thì tôi cũng cho rằng là.
Những cái chính sách đặc biệt.
Là chính sách miễn giảm thuế VAT.
Hoặc là những cái chính sách hỗ trợ.
Những cái mặt hàng tiêu dùng cụ thể.
Nó sẽ có những cái tác động mà.
Mà tích cực.
trong nửa cuối của năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì đấy là những cái yếu tố.
Mà chúng ta cũng phải tính toán.
Để phối hợp các chính sách.
Đặc biệt khi mà chúng ta vẫn còn.
Những cái dư địa của chính sách tài khóa.
Để hỗ trợ trong bối cảnh chính sách tiền tệ.
Chúng ta thì hết dư địa rồi.
Thưa tiến sĩ Võ Trí Thành.
Triển vọng phục hồi của yếu tố tiêu dùng nội địa.
Trong cỗ xe tam mã của chúng ta.
Sẽ là như thế nào ạ?
Ở Việt Nam, cái nguồn lực cho tiêu dùng.
Lý do là cái tầng lớp trung lưu lớn lên.
Của Việt Nam.
Đại đa số họ đều có tiết kiệm.
Vừa rồi chúng ta thấy cái tiết kiệm rất rõ.
Tức là cái chuyện gửi tiền.
Thế rồi cái chuyện là mua vàng.
Nó phản ảnh một phần là cái tiết kiệm nó còn.
Cho nên là chúng ta thấy ngay sau Covid.
Kể cả thu nhập giảm.
Người ta vẫn tăng tiêu dùng rất là mạnh.
Lúc đấy là tiêu dùng trả thù.
Thế nhưng bây giờ vấn đề là niềm tin.
Cái kỳ vọng.
Người ta phải lo, cho nên là như anh Việt nói.
Người ta phải tiết kiệm, giữ lại. Đúng không?
Thế thì làm sao để niềm tin nó quay?
Là người ta dám bốc hầu bao.
Không phải chỉ căn cứ vào thu nhập.
Một phần nào đó.
Có cái khoản tiết kiệm.
Và cái nữa.
Nếu chúng ta phục hồi được tốt.
Cái thị trường bất động sản.
Cái thị trường chứng khoán nó phát triển.
Thì chúng ta biết.
Có một cái khoản thu nhập rất quan trọng.
Đóng góp cho tiêu dùng.
Như vậy là bên cạnh cái.
Hỗ trợ cho bên cung, bên sản xuất kinh doanh.
Thì cũng lưu ý thêm một số cái điểm ấy.
Để nó tạo tiêu dùng.
Ngay cả khi nếu tiêu dùng phục hồi.
Chúng ta vẫn phải lưu ý đến cái tiêu dùng.
Của các nhóm yếu thế.
Của những người lao động còn khó khăn.
Để chúng ta có cách hỗ trợ.
Thì đấy là cái nhìn người tiêu dùng.
Phục hồi từ này đến cuối năm.
Thưa tiến sĩ Võ Trí Thành.
Ông có khuyến nghị giải pháp gì?
Để thúc đẩy động lực tiêu dùng.
Trong thời gian tới thì các giải pháp này.
Phải được thực hiện với mức độ và liều lượng như thế nào?
Để đạt được hiệu quả cao nhất ạ?
Tôi chỉ nhấn mạnh mấy vấn đề liên quan chính sách.
Thứ nhất là câu chuyện thực thi.
Cái thứ hai.
Là phối hợp chính sách.
Mặc dù cái vị thế của tài khóa tương đối được.
Nhưng mà nhìn nhận nó như là.
Một cái chính sách đối chu kỳ.
Thì chừng mực nào đấy chúng ta cũng.
Còn chần chừ.
Để tôi lấy một cái ví dụ VAT.
Ngay từ cuối năm ngoái.
Rất nhiều kiến nghị là chúng ta phải tiếp tục cái chính sách này.
cho cả năm hai nghìn hai mươi bốn
Cùng với một số chính sách khác.
Thế mà lúc ấy thì chúng ta đắn đo.
Có thể là cái đắn đo ấy là do.
Là lo ngại là nguồn thu nó giảm.
Cũng có thể đắn đo là sau.
6 tháng thì tình hình nó lại tốt lên rồi.
Nhưng mà chúng ta quên mất một điều.
Quan trọng nhất.
Là một chính sách hỗ trợ nó phải đủ dài.
Vấn đề đây nó không chỉ là.
Cái tác động trực tiếp.
Của cái 2%.
Mà như ông Việt đã chia sẻ.
Mà vấn đề ở đây là lòng tin.
Nếu một chính sách đủ lớn.
Cái quy mô đủ lớn.
Phạm vi đủ rộng và đủ dài.
Thì cái lòng tin.
Thị trường, nó liên quan đến đầu tư.
Nó liên quan đặc biệt đến tiêu dùng.
Nó sẽ khác, nó rất nhiều.
Thay vì là 6 tháng.
Để tôi xem xét.
Lại 6 tháng.
Và như tôi nói là.
Vị thế của tài khóa chúng ta hoàn toàn.
Có thể làm được.
Với cái mức giảm 2%.
Cộng với cả.
Một loạt những cái chính sách khác liên quan đến.
Cái là cái vô cùng quan trọng.
Và một cái điểm.
Nữa từ cái phục hồi kinh tế.

Tạo ra những nền tảng.
Hạ tầng, nhân lực.
Thu hút đầu tư có chất lượng.
Thì chúng ta.
Có một cái kỳ vọng.
Phát triển bền vững.
Tăng trưởng tương đối nhanh.
Và như vậy.
Tiết kiệm tăng.
Thì chúng ta vừa là.
Cho tiêu dùng.
Do nhu cầu tăng.
Đời sống tốt lên.
Nhưng mặt khác.
Thì cái tiết kiệm.
Nó cũng tăng.
Và như vậy.
Nó đảm bảo cho.
Cái nguồn lực.
Cho đầu tư.
Là cái nội sinh.
Năng lực nội sinh.
Cái.
Ổn định kinh tế vĩ mô.
Còn tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Ông có khuyến nghị gì?
Về hướng kích cầu tiêu dùng.
Chúng ta thấy rằng là.
Cái dư địa.
Của cái cầu tiêu dùng.
Trong nước chúng ta vẫn còn.
Mà thu nhập trung bình.
Và thu nhập cao.
Chúng ta cũng.
Cũng tăng lên.
Do cái quá trình.
Chúng ta tăng trưởng kinh tế.
Nhu cầu của cái nhóm này.
Thì nó cũng đã.
Có sự thay đổi.
Thế thì khi mà chúng ta.
thực hiện một cái
Một loạt những cái chính sách.
Kích cầu nội địa.
Như chúng ta nói.
Thì làm sao để chúng ta.
Định hướng được.
Cái hành vi sản xuất kinh doanh.
Hoặc là kích hoạt được.
Mô hình sản xuất kinh doanh.
Mà nó đáp ứng.
Tiêu dùng trong nước đấy.
Một cách tốt hơn.
Nếu như mà.
Chúng ta không có những cái.
Cách để chúng ta.
Sự tiêu dùng.
Một cách nó có chất lượng.
Thì rõ ràng là.
Tình trạng bong bóng.
Cái việc là.
Người ta sẽ đầu tư vào.
Bất động sản nhiều.
Như chúng ta thấy.
Cái hiện tượng là mua vàng.
Yếu tố thứ hai thì.
Rất nhiều chuyên gia.
Cũng đã nói rằng là.
Hướng tới một cái nền kinh tế.
Độc lập và tự chủ.
Thế thì tôi cho rằng là.
Cái kích cầu đấy.
Cả sản xuất và kinh doanh.
Chúng ta sẽ hướng tới.
Cái cách làm sao đấy.
Một mặt thì tạo một cái mặt bằng.
Hay là tạo một cái.
Cơ chế để mà chúng ta.
Giúp cho những cái.
Đối tượng yếu thế.
Nhưng mặt khác chúng ta cũng sẽ.
Kích hoạt được.
Các cái nhu cầu.
Tiêu dùng những hàng hóa dịch vụ.
Chất lượng cao hơn.
Mà lại là sản xuất.
Ở trong cái.
trong nước chúng ta
Thì để tất cả những yếu tố đấy.
Thì tôi cho rằng là.
Quay trở lại là.
Bên cạnh những cái chính sách.
Thì là sự phối kết hợp.
Với lại cái.
Hỗ trợ sản xuất.
Và đầu tư.
Với khu vực doanh nghiệp.
Làm sao nó.
Nó tạo một cái môi trường bình đẳng.
Nhưng mà cũng.
Có những cái.
Cách để chúng ta.
Tạo ra những cái sự dẫn dắt.
Hay là sự thay đổi.
Của cái chuyển dịch.
Cơ cấu kinh tế.
Chúng ta theo xu hướng.
Phù hợp hơn.
Một lần nữa thì.
Đã nhận lời tham gia.
Và chia sẻ trong chương trình.
Ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị.
Qua những chia sẻ vừa rồi.
Của hai vị khách mời.
Có thể thấy.
Để kích cầu ổn định.
Và lâu dài.
Cần có chính sách.
Căn cơ hơn từ chính phủ.
Như tập trung.
Thúc đẩy tiêu dùng trong nước.
Thông qua tăng cường hỗ trợ trực tiếp.
Cho doanh nghiệp.
Và cả người dân.
Có thể thực hiện.
Thông qua các chương trình.
Ưu đãi tín dụng.
Nâng cao chất lượng dịch vụ.
Giảm hoặc bình ổn.
Giá cước vận tải.
Để khuyến khích du lịch trong nước.
Và thu hút khách du lịch quốc tế.
Và đến đây.
Thì chương trình Kinh tế tuần.
Của truyền hình nhân dân hôm nay.
Cũng xin được dừng lại.
Đã quan tâm theo dõi chương trình.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.